Từ một vùng đất nông nghiệp nhiễm phèn trồng lúa thất thu, cây bắp nếp đã giúp nhiều nhà nông ở ấp Mỹ 1, xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu có cuộc sống ổn định ở đây vì có hương vị đặc trưng.
Trồng bắp nếp cũng là mô hình cho hiệu quả kinh tế cao và bắp nếp của xã Vĩnh Phú Đông đã được công nhận sản phẩm OCOP 3 sao.
Đây là cơ sở quan trọng để người dân địa phương phát triển mô hình cũng như nâng cao chất lượng để tăng tính cạnh tranh trên thị trường.
Diện tích canh tác cây bắp trên địa bàn huyện Phước Long hiện có khoảng 155 hecta, tập trung.
Chủ yếu ở xã Vĩnh Phú Đông với các đặc điểm nổi bật như bắp dẻo, hạt đều, vị ngọt thanh, hương thơm nhẹ.
Từ nhiều năm nay, bắp nếp ở đây được nhiều thực khách gần xa biết đến và là sản phẩm nông nghiệp chủ lực.
Giúp nhiều nông dân có nguồn thu nhập ổn định.
Việc phân hạng và công nhận sản phẩm OCOP đối với bắp nếp sẽ giúp bà con trồng bắp nơi đây từng bước khẳng định thương hiệu nông sản, mở rộng đầu ra.
Trước đây thì bà con cũng canh tác là lúa thường năm thôi, lúa ở đây thì cái năng suất nó không cao.
Từ đó thì chính quyền địa phương cũng vận động bà con là tìm kiếm để chuyển đổi cái mô hình.
Thì bà con ở đây là lựa chọn là cái mô hình trồng bắp.
Ban đầu thì cũng trồng nhỏ lẻ thôi, một vài hộ. Sau khi có cái sản phẩm rồi thì đặc biệt là cái chất lượng của cái trái bắp trồng trên vùng đất này là nó đặc biệt, nó thơm hơn.
Nó dẻo hơn và ăn nó có cái độ ngọt. Từ đó là bà con trên cái quảng lộ Phụng Hiệp ra thì bắt đầu là hình thành nên các cái điểm bán bắp cho những cái người đi qua lại thì ghé mua ăn.
Cảm thấy nó ngon, nó lạ hơn những nơi khác, thì từ đó là dần dần hình thành thì bà con là mua nhiều.
Và những người dân ở đây thì bắt đầu là tập trung là trồng và mua bán nhiều như đến cái ngày hôm nay thì ở trên cái địa bàn của ấp Mỹ 1, xã Vĩnh Bảo Đông.
Thì cũng khoảng là có trên là 20 cái điểm là bán bắp trái, bắp chín. Và cái vùng trồng ở đây thì hiện tại là nó đạt khoảng là trên 40 hecta.
Từ lâu, bắp là cây trồng quan trọng thứ ba trên thế giới sau lúa mì và lúa gạo. Tất cả bộ phận của cây bắp, từ hạt đến thân, lá, đều có thể sử dụng để làm thức ăn cho người và gia súc.
Bắp dễ trồng, chăm sóc, thời gian thu hoạch ngắn, chi phí thấp nhưng cho lợi nhuận cao.
Trung bình một hecta bắp, người nông dân thu lãi từ 60 đến 70 triệu đồng sau khi trừ chi phí.
Với những nông hộ trồng bắp, đây là loại cây nông nghiệp ngắn ngày đem lại thu nhập ổn định.
Từ cái giai đoạn đầu là mình phải xới đất, mình xới đất rồi mình mới khoét lỗ, tỉa hột và xuống cho.
Cái thời gian đầu là mình phải hơi cực, bỏ xuống mình phải tưới thuốc dế.
Mình phải chăm sóc nó, xịt sâu.
Còn giai đoạn sau thì mình phải giải phân rồi, mình giải phân theo chu kỳ của mình á, giống như là mình định kỳ của mình vậy đó.
Bao nhiêu ngày gì đó mình giải.
Bắp thì trong vòng từ ngày bỏ đến ngày thu hoạch là cỡ khoảng 65 ngày.
Ngày mình thu hoạch chắc nếu mà tính thì cỡ một năm chắc mình cỡ khoảng được 4 vụ.
Nếu so với các loại cây trồng khác thì bắp nhẹ công chăm sóc.
Chi phí đầu tư không cao, thu hồi vốn nhanh, mang lại hiệu quả kinh tế.
Với thời tiết thuận lợi, bắp phát triển cho trái lớn, nhiều trái, có cây cho 3 đến 5 trái.
Bình quân mỗi công đất 1.000 m2 sẽ cho sản lượng tầm 1 tấn sản phẩm bắp trái.
Trừ hết chi phí, người nông dân còn lãi từ 5 đến 7 triệu đồng cho mỗi vụ trên một công đất.
Dùng đất Phước Long trước đây chỉ trồng lúa.
Nhưng phèn nặng.
Quanh năm thất bát, quanh quẩn chỉ có những đồng năng trải dài.
Có năm, một công ruộng chỉ thu được vài bao lúa lép, không đủ nuôi gà.
Mấy năm gần đây, mạnh dạn chuyển sang trồng bắp, cuộc sống đã đổi thay.
Nhờ có cây bắp, nhiều hộ gia đình không phải bỏ quê đi Bình Dương để làm công nhân.
Ban đầu khi chuyển đổi sang trồng bắp còn gặp khá nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, quyện đã chủ trương hỗ trợ bà con 50% cây giống.
Hướng dẫn mua những giống bắp thuần chủng.
Có khả năng kháng được sâu bệnh nên năng suất dần được cải thiện.
Đồng thời, huyện chỉ đạo thành lập hợp tác xã lo đầu ra cho trái bắp.
Nên bà con nông dân canh tác có hiệu quả, đầu ra ổn định. Đây. Đây đây, anh làm con.
Những cái đầu ra thì trong cái hợp tác xã nếu như cái bắp là cái chủ lực.
Là cái bắp hợp tác xã là lợi nhuận rất cao, nội địa thì cũng không có đủ.
Cởi ra bên ngoài để mua về để mà tiêu thụ tiếp.
Tại vì cái đường này nhờ mở lối cái đường cái quảng lộ Phụng Hiệp.
Dân du lịch tới lui bán tại chỗ nó cũng rất là cái hiệu quả.
Là nó chạy dữ lắm. So những cái chưa có cái lộ mà nó thành phảnh.
Ví dụ như là mình làm một năm như vậy trong mảnh đất ruộng.
Mình một công tầm điền thì khoảng độ là lợi nhuận là chừng 3-4 triệu.
Chung là cây bắp thôi. Thì một công như vậy là phải cầm bỏ là cũng cỡ 4.000 cây.
Là một công tầm điền. Thì 4.000 cây thì một trái tính 2.000 là mình tính cái nhỏ lớn đi.
Là hai nhà nó cũng 8 triệu.
Chi phí thì chắc là lợi nhuận cỡ chừng 2 triệu thì cũng còn lời từ 5 triệu đến 6 triệu lời.
Bắp nếp đặc trưng là rất dẻo và rất thơm, trái nhỏ, chỉ chừng một nửa trái bắp Mỹ.
Hạt trắng như sữa.
Luộc lên nghe thơm lừng, ăn rồi là nhớ mãi vị.
Bắp luộc làm cho người ta nhớ về tình làng nghĩa xóm.
Dân quê trộn bụng, thảo ăn.
Cứ hễ tới mùa bắp, họ.
Lại hồ hởi đem đi cho.
Ở đoạn Quảng lộ Phụng Hiệp, đoạn vừa qua thị trấn Phước Long là xã Vĩnh Phú Đông.
Không khó để bắt gặp những quầy hàng bắp nếp luộc trải dài hàng cây số.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp quyện, bình quân sản lượng bắp được tiêu thụ tầm 10 đến 15 tấn mỗi tháng.
Lượng xe trên quảng lộ Phụng Hiệp đi từ Cần Thơ, Hậu Giang về Cà Mau chỉ hơn 100 km.
Không nhiều xe như tuyến quốc lộ 1, nhưng cánh tài xế đi ngang Vĩnh Phú Đông hầu như đều dừng chân ở xóm Bắc.
Một trái bắp thơm dẻo luộc chín giá chỉ từ 5 đến 7 ngàn đồng trên một trái.
Nhưng có thể đồng hành cánh tài xế trên đường dài chống cơn buồn ngủ.
Hoặc mua chục trái bắp thơm lừng chỉ vài chục ngàn, đủ để làm quà cho người thân.
Ô tô khách, ô tô gia đình, xe máy đi ngang đây đều không cưỡng lại được sức hấp dẫn của trái bắp dẻo ngọt ở xóm bắp.
Cả một đoạn dài ven đường có gần 30 điểm bán bắp đã luộc chín.
Khách dừng xe thuận tiện vì các điểm bán cách nhau từ vài chục đến vài trăm mét.
Thưởng thức trái bắp ngon, nghỉ ngơi, uống ly nước rồi đi tiếp.
Nói chung là nó ăn nó ngọt, nó ngon hơn cái vùng mấy cái vùng ở.
Mà trên ngã bảy rồi thì nó ăn nó không bằng.
Thì cũng hay, tức là tại nhà gia đình khoái ăn bắp thì cứ đi tấp ngang mua hàng chục, hai chục.
Không thấy cái này nhiều lắm, hồi trước có hai à.
Hồi trước tôi đi tôi nhớ là có hai quầy, giờ là hầu như là từ Phước Long chạy ra về tới đây là gần tới trên.
Qua luôn chỗ Ninh Quế luôn là vẫn còn bán, nó gần 20-30 cái chỗ bán vậy đó.
Nhưng mà chỗ nào có gãy thì mình ghé.
Mình mua thì nó ngon hơn.
Rồi, cảm ơn. Cảm ơn anh. Rồi.
Gì sống hả Trinh?
Mỗi lần ở Sài Gòn về quê Cà Mau rồi đi ngang đây.
Đều ghé mua bắp đây ăn rất là ngon, dẻo, mềm mà ngọt nữa.
Hiện nay, địa phương đang đẩy mạnh chương trình xúc tiến thương mại và quảng bá thương hiệu sản phẩm OCOP gắn với du lịch nông thôn.
Tổ chức hội chợ triển lãm sản phẩm và tham gia các hoạt động hội chợ.
Khuyến khích các công ty doanh nghiệp đầu tư đổi mới công nghệ.
Cải tạo nâng cấp và mở rộng quy mô sản xuất.
Xây dựng các kho chứa hàng đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Với thương hiệu OCOP 3 sao từ cây bắp.
Chính quyền địa phương tiếp tục tổ chức các lớp tập huấn kỹ thuật cho bà con nông dân.
Nhất là việc chuyển sang hướng sử dụng vi sinh thay cho các sản phẩm hóa học.
Chung thì cái bắp.
Mình đã công nhận OCOP rồi, được 3 sao.
Thì nói chung là các tỉnh bạn hoặc là huyện bạn đã có công nhận là cái địa phương mình.
Được cái bắp nó công nhận là cái bắp sạch, đẹp, tốt.
Dân thì cũng ráng cố gắng để mà phát triển, để mà nâng diện tích ra.
Làm thêm để cho cải thiện vừa trong cái tuyến hợp tác xã.
Mà trong cái cuộc sống của những xã viên càng ngày phát triển cao hơn.
Như cây bắp mà để mà đòi hỏi có OCOP thì nó có đòi hỏi những cái xài phân.
Bây giờ nói chung cái phải học.
Thuốc trừ sâu.
Thì nó không vào OCOP được.
Thì nên giờ mới tận dụng lại là phân hữu cơ.
Hữu cơ là như cây bắp để mà làm quai mục mình xài cũng vẫn được.
Rồi muốn xịt sâu thì xịt là cái vi sinh.
Giờ nó là giống chung là không còn xài hóa học nữa, nó xong là xài sinh học.
Là nó mới trở thành là cái bắp OCOP, nó mới được sạch cho cái thị trường.
Chức năng là ngành nông nghiệp phối hợp với là xã Vĩnh Phú Đông.
Cũng như là cái hợp tác xã Út Tiến là tiếp tục là tuyên truyền.
Để cho người dân là chuyển đổi cái cơ cấu sản xuất.
Từ những cái vùng đất lúa kém hiệu quả ở khu vực lân cận.
Sang là trồng bắp.
Để tạo được cái vùng nguyên liệu là đủ lớn.
Để là kết nối tiêu thụ ra bên ngoài cho nó mạnh hơn.
Và cái thứ hai nữa thì cũng sẽ là hợp tác xã cũng đã có cái kế hoạch.
Là sẽ là tiến tới là có thể là làm đa dạng các cái sản phẩm từ cây bắp.
Như là bắp trái lớn.
Và bắp non.
Rồi rau bắp.
Mình ngày càng xây dựng được cái thương hiệu của địa phương.
Cái thứ hai nữa là tạo cái công ăn việc làm cho người dân ở khu vực.
Nó ngày được cái thu nhập tốt hơn.
Thì mình cũng từ từ từng bước.
Từ cái bắp trái.
Rồi là bắp non.
Rồi rau bắp.
Rồi dần dần là mình cũng sẽ là tiến tới là chế tạo ra cái bắp hạt.
Để mà mình dễ cái tiêu thụ và bảo quản được lâu.
Từ đó nó góp phần nó đẩy cái giá trị gia tăng của cái bắp nó.
Nó sẽ cao hơn.
Đến với xã Vĩnh Phú Đông, trên cánh đồng xanh mướt mắt trải dài.
Nơi được mệnh danh là xóm bắp của tỉnh Bạc Liêu.
Không khó để có thể cảm nhận rõ niềm vui hiện lên trên khuôn mặt của những người nông dân dùng chợ Bắc.
Bởi năm này.
Bà con đang tất bật thu hoạch vụ bắp trong niềm vui trúng mùa được giá.
Bắp hiện được thu mua với giá từ 7.000 đến 8.000 đồng trên một ký.
Nhiều hộ trong tỉnh rất vui.
Và phấn khởi với loại cây trồng giảm nghèo này.
Và tin tưởng trong những năm tới.
Trồng bắp vẫn có vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế và ổn định thu nhập của người nông dân.